Triều cường dâng cao vào sáng nay, một số tuyến đường trong nội ô thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Tiếp tục bị ngập sâu trong nước gây khó khăn cho việc lưu thông của người dân.
Trước đó vào chiều qua, mưa lớn diện rộng kết hợp với chiều cường dâng cao đã gây ngập nặng.
Một số tuyến đường trong nội ô thành phố Vĩnh Long có nơi ngập sâu đến khoảng 40 cm.
Còn trên tuyến quốc lộ 57, các phương tiện di chuyển chậm qua đoạn thuộc xã Thanh Đức.
Huyện Long Hồ do triều cường dâng cao.
Để lưu thông qua được đoạn đường trên thì nhiều xe mô tô đã phải di chuyển vào làn ô tô tránh nước.
Gây mất an toàn giao thông.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, thì mực nước tại các trạm vùng hạ lưu trên các sông Nam Bộ.
Vẫn còn tiếp tục lên nhanh ở mức cao và sẽ duy trì đến hết ngày hôm nay.